Tại khu vực thôn 5, anh Vương Đức Luận, Phó trưởng công an xã Nam Dong đã cùng với một số công an viên lập tức đến hiện trường yêu cầu hai nhóm giải tán. Đối tượng Vi Văn Chức đã dùng dao chém anh Luận đứt rời tai phải, phải khâu 12 mũi. Sau khi gây án vào sáng ngày 15 tháng 10, Vi Văn Chức đã đến công an xã Nam Dong đầu thú và hiện công an huyện Cư Rút đang tạm giữ Vi Văn Chức để điều tra về hành vi phạm tội.